Chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube Sức khỏe đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Thưa quý vị, mới đây nhiều thành viên mạng bức xúc chỉ trích Team Duy Thường TV khi livestream đăng tải đoạn clip có tên gọi Hồn Nam OK và Lê Thắng cùng Team Duy Thường lên các nền tảng mạng xã hội như Facebook, TikTok. Việc này đang khiến nhiều người bức xúc và kêu gọi tẩy chay YouTube Duy Thường. Nội dung kênh YouTube của Duy Thường luôn.
Dân tình tranh cãi, từ loạt clip giả tai nạn giao thông đi viếng bạn đã khuất đến việc chạy quá tốc độ bị công an xử phạt cũng trở thành chủ đề của kênh YouTube với hàng triệu lượt theo dõi này. Đáng chú ý gần đây, Duy thường còn cho ra lò loạt video gọi hồn những nạn nhân trong vụ tai nạn thảm khốc liên quan.
xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo
Chưa? Hôm qua em lên đền bảo anh gì đúng không? Nay anh bảo cô gọi em về để xem có cần gì anh làm cho. Ngay lập tức người này trả lời, mua cho một cái xe máy, xe màu đỏ. Sau đó nhóm bạn tiếp tục hỏi, có cần mua ô tô không? Em có thích gì nữa không? Nghe vậy, người phụ nữ đáp thích lấy vợ. Chưa dừng lại, sau một hồi hỏi han, người phụ nữ tiếp tục được cho là được nạn nhân thứ hai nhập hồn vào.
Khi đọc tên này, người phụ nữ đang ngồi cúi mặt bỗng vươn dậy vỗ vỗ vào vai, tỏ vẻ đau mỏi và nhanh chóng được nhóm bạn vào vỗ về xoa bóp.
Tương tự như trên, nhân vật này tiếp tục được cho là nhập vào nạn nhân thứ hai.
Chủ kênh Duy Thường nói, anh Thường đây, mai anh làm lễ cầu siêu cho Nam với em và em hát nữa.
Nếu có cần cái gì thì bảo anh để anh sắp xếp sắm sửa anh mua cho, có cần ô tô xe máy gì nữa không?
Người phụ nữ lên tiếng đòi mua ô tô Mercedes màu đỏ cho nó oách.
Suốt đoạn clip dài hàng chục phút, nhóm người này hỏi han những nguyện vọng của người quá cố và yêu cầu phù hộ cho mình.
Nội dung na ná nhau từ nghiệp vong, giải bày mong muốn đến khóc lóc khi được hỏi lời trăn trối.
Sau đăng tải, những đoạn clip này bị cộng đồng mạng đồng loạt phản ứng gay gắt và tuyên bố tẩy chay kênh YouTube này.
Nhiều người chỉ trích dữ dội team Duy Thường đang làm chiêu trò trên cái chết của người đã khuất.
Mặt khác, việc tuyên truyền mê tín dị đoan cũng là trái pháp luật.
Đám tang Nam Ok bị quay tiền phúng điếu phản cảm, lập kỷ lục đám tang được xem nhiều nhất TikTok Việt Nam.
Một số bạn bè đã đến tận nhà gặp mặt Nam Ok lần cuối và chia buồn cùng gia đình.
Họ cũng hé lộ một vài hình ảnh trong lễ tang chàng YouTube xấu số.
Có người còn làm hẳn clip bày tỏ sự tiếc thương cho sự ra đi khi tuổi đời còn quá trẻ của hot TikToker.
Theo chia sẻ từ Đào Văn Thường, trưởng nhóm kênh YouTube Duy Thường trước đó.
Nam Ok được gia đình đưa đi hỏa táng vào hồi 13 h 15 phút chiều ngày 5 tháng 10.
Đáng chú ý khi Duy Thường đăng tải clip đến trao tiền phúng viếng đám tang Nam Ok đã bị chỉ trích dữ dội.
Cụ thể, trên TikTok cá nhân, Duy thường đăng tải đoạn clip đến nhà Nam Ok trao số tiền hơn 20 triệu đồng.
Để phúng viếng và chia buồn với gia đình người em quá cố.
Mở đầu clip, Duy thường trao lại chiếc điện thoại của Damoke và đặt lên bàn thờ.
Tiếp đó, nam YouTuber trình bày với gia quyến của người em.
Anh RK là một người anh đã biết.
Tin có chia buồn với gia đình.
Anh gửi đến gia đình số tiền 25 triệu đồng.
Số tiền này con gửi bà để bà hương nhang cho Nam hàng tuần, hàng tháng.
Con đứng trước linh cữu của Nam đây.
Số tiền của anh RK gửi cho em để bà cầm giữ.
Đặt lên cho em để sau này hương nhang cho em.
Anh mong em yên nghỉ, Duy thường nói.
Ngay sau khi đoạn clip được đăng tải đã nhanh chóng nhận được sự chú ý và ý kiến trái chiều của cộng đồng.
Trong đó nhiều bình luận phê phán dữ dội và cho rằng Duy Thường TV đang làm màu.
Lợi dụng sự chú ý của nạn nhân để câu like.
Hiện tại, rất nhiều người hâm mộ vẫn vào trang cá nhân của chàng trai này để lại lời chia buồn.
Bên cạnh Duy Thường, bạn thân chí cốt của TikToker Namoke là TikToker Lê Trung Hoàng.
đã đến đưa tiễn bạn về nơi an nghỉ cuối cùng.
Các clip do TikToker Lê Trung Hoàng đăng tải ngay lập tức nhận được bão share.
Quan tâm của cư dân mạng khi thu hút được hàng chục triệu view.
Được đề xuất lên xu hướng giới trẻ quan tâm nhất trong 4 ngày gần đây.
Với khoảng 25 triệu views thu về được.
Đám tang của Namoke trở thành.
Đám tang có nhiều view nhất TikTok Việt Nam.
Các clip do Lê Trung Hoàng đăng tải ngay lập tức nhận được bão share.
Quan tâm của cư dân mạng khi thu hút được hàng chục triệu view.
Được đề xuất lên xu hướng giới trẻ quan tâm nhất trong 4 ngày gần đây.
Hình ảnh tang lễ của YouTube Namoke ở quê nhà Bắc Giang.
Nhiều bạn bè, anh em thân thiết đến tiễn đưa đoạn đường cuối.
Trước đó, sáng ngày 5 tháng 10, anh Đào Văn Trường, trưởng nhóm YouTube Duy Thường TV.
Đã chính thức thông báo về lễ an.
Táng của hai thành viên trên chiếc xe định mệnh.
Theo đó, Nam Ok sẽ được hỏa táng vào lúc 13 giờ 15 phút.
Thành viên còn lại sẽ được an táng tại nghĩa trang quê nhà vào lúc 14 giờ.
Anh Văn Thường chia sẻ thông tin để anh chị em gần xa đến chia buồn cùng gia đình.
Trong sáng cùng ngày, khá nhiều bạn bè, anh em thân thiết.
Cũng đã đến nhà gửi lời chia buồn.
Tiễn biệt chàng thanh niên trẻ tuổi qua đời vì tai nạn giao thông một đoạn đường cuối.
Tuy nhiên, do tình hình dịch bệnh phức tạp.
Nên lượng người đến thăm viếng cũng được thực hiện giãn cách.
Sự ra đi đột ngột của thành viên nhóm Duy Thường TV.
Đã khiến nhiều bạn bè bàng hoàng tiếc thương.
Nhiều người đã không kìm được những giọt nước mắt xót xa.
Khi các nạn nhân ra đi khi tuổi mới đôi mươi.
Chia sẻ trên Facebook, một người anh em thân thiết.
Cũng là người làm vlog cùng team với Nam Ok chia sẻ.
Tất cả anh em trong team đều đã ở đây đến phút cuối.
Ai cũng buồn.
Mọi người không ai livestream cả.
Nhưng vì nhiều người muốn hỏi thăm.
Muốn chia buồn nên mình quay video này.
Mình sẽ thay mặt cho tất cả mọi người.
Để thắp cho Nam một nén nhang.
Mọi người cùng nói lời tiễn biệt Nam nhé.
Từ vụ tai nạn thảm khốc khiến Nam Ok tử vong.
Chủ xe có thể phải ngồi tù tới 10 năm.
Điều đáng nói là trong vụ việc trên.
Theo Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Ô tô con do Nam Ok điều khiển nhãn hiệu Kia.
phan biện kiểm soát chín mươi tám a hai mươi nghìn sáu trăm ba mươi ba
Sản xuất năm 2018 tại Việt Nam.
Với chủ xe đăng ký theo giấy là.
Đờ Vờ Tờ, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Đã quá hạn kiểm định hơn 5 tháng.
Về tình tiết này, luật sư Nguyễn Thị Thu.
Đoàn luật sư Hà Nội cho rằng.
Theo quy định hiện hành.
Xe ô tô đã hết hạn đăng kiểm.
Không được phép tham gia giao thông.
Theo điểm C khoảng 4.
Điều 16 Nghị định 100 trên 2019 trên NDGCB.
Người điều khiển xe có giấy chứng nhận.
Hoặc tem kiểm định an toàn kỹ thuật.
và bảo vệ môi trường.
Nhưng đã hết hạn sử dụng dưới một tháng.
Sẽ bị phạt tiền từ 2 đến 3 triệu đồng.
Người điều khiển xe không có giấy chứng nhận.
Hoặc tem kiểm định an toàn kỹ thuật.
và bảo vệ môi trường.
Hoặc có nhưng đã hết hạn sử dụng trên một tháng.
Sẽ bị phạt tiền từ 4 đến 6 triệu đồng.
Nếu đủ dấu hiệu cấu thành tội phạm.
Cá nhân vi phạm có thể bị xử lý hình sự.
Về tội đưa vào sử dụng phương tiện giao thông.
Cơ giới đường bộ, xe máy chuyên dùng.
Không bảo đảm an toàn.
Áp dụng điều 262 Bộ luật Hình sự năm 2015 quy định.
Người nào chịu trách nhiệm trực tiếp.
Về việc điều động hoặc về tình trạng kỹ thuật.
Mà cho phép đưa vào sử dụng phương tiện giao thông.
Cơ giới đường bộ, xe máy chuyên dùng.
Không bảo đảm tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật.
Tham gia giao thông.
Thuộc một trong các trường hợp quy định.
Tại khoản 1 điều này thì bị phạt tiền.
Từ 20 đến 100 triệu đồng.
Phạt cải tạo.
Không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù.
Từ 6 tháng đến 3 năm.
Phạm tội làm chết hai người.
Gây thương tích, gây tổn hại.
Cho sức khỏe của ba người trở lên.
Mà tổng tỷ lệ tổn thương.
Của cơ thể của những người này.
Từ 122% đến 200 linh.
Thì bị phạt tù từ 3 đến 7 năm.
Phạm tội làm chết.
Người trở lên gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe.
Của ba người với tỷ lệ tổn thương.
Cơ thể mỗi người 61% trở lên.
Gây thiệt hại về tài sản.
1,5 tỷ đồng trở lên.
V v thì bị phạt tù.
Từ 5 đến mười.
Ngoài ra, người phạm tội còn có thể.
Bị cấm đảm nhiệm chức vụ.
Cấm hành nghề hoặc làm công việc.
Nhất định từ 1 đến 5 năm.
Như vậy, hành vi đưa xe đã hết hạn.
Đăng kiểm tham gia giao thông trên đường.
Đã xâm phạm đến các quy định.
Đảm bảo an toàn giao thông đường bộ.
và tính mạng sức khỏe tài sản của người khác.
Người phạm tội thực hiện.
Tội phạm này với lỗi cố ý.
Nên cần bị xử lý nghiêm theo quy định.
Luật sư Thu nhấn mạnh.
Vụ tai nạn của nhóm Duy Thượng.
Khiến ba nạn nhân tử vong.
Từng khiến dư luận xôn xao.
Thế nhưng, vì các thành viên.
Của nhóm livestream gọi hồn.
Các thành viên để câu view.
Khiến nhiều người bức xúc.
Thậm chí kêu gọi tẩy chay kênh.
Liên quan đến vấn đề này.
Kênh Sức khỏe và Đời sống sẽ tiếp tục.
Cập nhật và gửi đến quý vị.
Những thông tin mới nhất.
Xin kính chào quý vị.